Giữa mùa dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra nhiều hoạt động thiện nguyện.
Hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn, không có thu nhập do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Thế nhưng việc thực hiện phát các vật phẩm như thế nào để tránh tập trung đông người?
Không đi ngược quy định bảo vệ sức khỏe là điều các cá nhân đơn vị rất quan tâm.
Cô Lê Thị Xuân làm dịch vụ dọn vệ sinh theo giờ ở huyện Hóc Môn.
Thu nhập mỗi ngày chỉ từ 100 đến 200 ngàn đồng một ngày.
Nay có dịch, cuộc sống lại càng khó khăn hơn.
Qua thông tin từ nhiều người, cô đã lên đây để nhận gạo hỗ trợ miễn phí.
Khi đến đây, nhiều người thấy lạ với cách phát gạo tự động này.
Nhưng đều thấy an tâm hơn khi mỗi người đến nhận hỗ trợ gạo.
Đều phải xếp hàng, giữ khoảng cách, bảo đảm an toàn cho sức khỏe trong mùa dịch.
Theo anh Hoàng Tuấn Anh, người sáng chế ra máy gạo tự động này.
Trước mắt có một điểm phát tự động đặt tại 240B Vườn Lài, quận Tân Phú, hoạt động 24 trên 24.
Khi đến đây, người dân chỉ cần nhấn nút, mỗi người chỉ được nhận 1,5 kg gạo cho một lần phát.
Máy cũng có camera tự động nhận diện khuôn mặt.
Nên cũng tránh được trường hợp lạm dụng hoạt động thiện nguyện để nhận gạo nhiều lần.
Cái việc phát gạo thì nó hay tập trung đông người vào thời điểm nhất định.
Thì mình suy nghĩ là tầm cũng làm.
Trong cái ngành về khóa điện tử và cái tòa nhà thông minh.
Mình lấy những cái thiết bị đó ra để mình sử dụng cho cái máy phát gạo tự động này.
Thì nó đảm bảo được vấn đề là lúc nào họ cũng thấy lấy được, họ không phải giành giật.
Hiện giờ mình đã phát ra 3 tấn rồi.
Việc ứng dụng công nghệ trong hoạt động thiện nguyện không chỉ tạo ra sự thuận tiện.
Mà còn tạo ra sự an toàn về sức khỏe cho mỗi người trong mùa dịch.
Những hoạt động như thế này vừa góp cho người nghèo có được những bữa no.
Vừa mang đến cho xã hội những việc làm thiết thực, đầy tính nhân văn.